Sơn La là tỉnh miền núi giáp biên, địa bàn rộng và khá phức tạp.
Nhận định thời điểm giáp Tết Nguyên đán sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự.
An toàn xã hội, đồng thời xuất hiện nhiều loại tội phạm.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã xây dựng kế hoạch, triển khai nhiều giải pháp có hiệu quả.
Tăng cường đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm, đặc biệt là buôn lậu, gian lận thương mại.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1994 và Nguyễn Huy Hợp, sinh năm 1993.
Đều trú tại bản Nam Tiến, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Cùng tăng vật là hai hộp pháo nổ có trọng lượng 2,7 kg.
Bên trong có 72 quả pháo hình trụ, vừa bị lực lượng công an huyện Sông Mã xử phạt.
Về hành vi mua bán, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ mua bán, tàng trữ trái phép pháo nổ.
đã bị lực lượng công an tỉnh Sơn La phát hiện.
Và xử lý trong thời gian qua. Em mua của bạn với mục đích là chơi Tết và em cũng không biết cái hành vi này.
Sau hơn một tháng ra quân thực hiện đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Mậu Tuất hai nghìn.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La đã thu hồi gần 430 khẩu súng các loại, lập hơn 290 hồ sơ xử lý hành chính. Công tác rà soát địa bàn thì chúng tôi cũng đã phối hợp với công an các huyện thành phố triển khai kế hoạch là đấu tranh với các.
lập hơn hai trăm chín mươi hồ sơ xử lý hành chính
Phối hợp với cả công an các huyện thành phố là đẩy mạnh cái công tác.
Là phòng chống và đấu tranh với các loại tội phạm.
Để cho đồng bào nhân dân các dân tộc trên địa bàn Sơn La vui xuân đón Tết.
Trong những ngày giáp Tết tại Sơn La, các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại.
Buôn bán vận chuyển hàng giả, hàng kém chất lượng có chiều hướng gia tăng.
Chỉ tính riêng trong đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát kinh tế đã phát hiện hơn 100 vụ việc.
Vi phạm liên quan đến các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại. Tôi đã kết hợp với cái việc xử lý với công tác tuyên truyền đến các hộ, các nhà sản xuất, các hộ kinh doanh trên địa bàn tỉnh tự giác chấp hành cái quy định pháp luật liên quan đến kinh doanh buôn bán hàng hóa trên địa bàn. Và trong đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu gian lận thương mại thì lực lượng cảnh sát kinh tế cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện hơn 100 vụ việc vi phạm, xử lý nghiêm để đảm bảo cái quyền lợi cho người tiêu dùng. Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục làm tốt các công tác này để đảm bảo cho quần chúng nhân dân trên địa bàn hưởng cái Tết.
Với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an và các cấp các ngành.
Cùng với sự đồng thuận của các tổ chức cá nhân. Do vậy, Sơn La đã ngăn ngừa các hoạt động buôn lậu.
Gian lận thương mại để đồng bào các dân tộc trong tỉnh đón một cái Tết cổ truyền trong an toàn và hạnh phúc.